Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã có buổi gặp mặt thân mật với các đồng chí cựu chiến binh Việt Nam tiêu biểu.
Tại buổi gặp mặt, thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình biểu dương những thành tích xuất sắc của Hội Cựu chiến binh Việt Nam và Hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam trong những năm qua.
Góp phần quan trọng vào xây dựng, bảo vệ Tổ quốc, là tổ chức chính trị xã hội uy tín, là thành viên tích cực của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, là tấm gương sáng trong các hoạt động đền ơn đáp nghĩa, xóa đói giảm nghèo, tham gia phát triển kinh tế xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị Hội Cựu chiến binh Việt Nam và Hội Doanh nhân Cựu chiến binh Việt Nam tiếp tục phát huy những phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ, đẩy mạnh phong trào thi đua cựu chiến binh gương mẫu để tiếp tục đóng góp nhiều hơn nữa cho sự phát triển của đất nước.